Tuyên thệ và phát biểu nhậm chức trước Quốc hội. Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội vượt kế hoạch là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Sáng ngày 22 tháng 10, phát biểu tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra nhiều con số lạc quan tăng trưởng GDP 9 tháng năm 2018.
Đạt 6,98%, ước tính cả năm vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Bình quân 3 năm 2016-2018 tăng 6,5.
Chỉ tiêu kế hoạch 5 năm là 6,5.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân ước tính cả năm dưới 4%.
Là năm thứ ba liên tiếp kiểm soát dưới 4%.
Tín dụng 9 tháng tăng 10,41%, cùng kỳ tăng 12,21%, cả năm tăng dưới 17%.
Chỉ tiêu đạt và 8 chỉ tiêu có thể vượt kế hoạch Quốc hội trong điều hành kinh tế xã hội năm 2018.
Tuy nhiên, tại phiên khai mạc, báo cáo của Chính phủ, các ủy ban, ý kiến của đại biểu đều nhất trí.
Cần có giải pháp, hành động đột phá mạnh mẽ hơn.
Đồng thời không được phép chủ quan, thỏa mãn.
Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng ở ngã tư Hàng Xanh, thành phố Hồ Chí Minh đêm 21 tháng 10.
Làm một người chết tại chỗ, ba người bị thương nặng, hai người bị thương nhẹ.
Nữ tài xế được cảnh sát giao thông cho biết đã uống bia rượu trước đó.
Tông thẳng vào những chiếc xe máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Trên mục Vấn đề nóng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài Lái xe say rượu phải xử nghiêm.
Kết quả một cuộc khảo sát do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thực hiện tại 10 tỉnh thành cách đây vài năm cho thấy tỷ lệ các vụ tai nạn giao thông do rượu bia chiếm khoảng 40%.
Tai nạn giao thông liên quan đến việc uống rượu bia một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Đòi hỏi cơ quan chức năng vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa để người dân không phải sống trong một môi trường phập phồng kém an toàn.
Rước họa bởi thích là truyền là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Mới đây, hai trẻ nhỏ ở Hà Nội và Hải Phòng đã tử vong khi truyền dịch để bù nước do tiêu chảy.
Vụ việc khiến dư luận rất hoang mang trước những nguy hiểm khôn lường của việc truyền dịch gây ra.
Thực tế thì nhiều người bệnh cũng như không ít y bác sĩ trước giờ vẫn coi việc truyền dịch như là một biện pháp hiệu quả và an toàn trong quá trình điều trị nhiều bệnh khác nhau.
Tuy nhiên, nếu truyền dịch không đúng chỉ định rất dễ dẫn đến các tác hại khôn lường cho sức khỏe.
Thực tế hiện nay cho thấy, việc lạm dụng truyền dịch lại đang phổ biến, không ít người chỉ mệt mỏi, cảm cúm thông thường cũng tìm cách để được truyền dịch.
Trên báo Hà Nội mới ra hôm nay có bài Thất thoát sau cổ phần hóa, cách nào thu hồi tài sản nhà nước.
Thời gian qua, dư luận không khỏi bức xúc trước tình trạng hàng loạt khu đất vàng hay giá trị thương hiệu của các doanh nghiệp nhà nước bị thâu tóm với giá rẻ, gây thất thoát lớn vốn của nhà nước.
Câu chuyện cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam hay cảng Quy Nhơn là điển hình cho việc tài sản nhà nước bị thất thoát dễ dàng trong quá trình cổ phần hóa.
Theo các chuyên gia kinh tế, một lĩnh vực có nguy cơ gây thất thoát tài sản nhà nước trong quá trình cổ phần hóa là khâu định giá tài sản doanh nghiệp.
Một số doanh nghiệp khi định giá tài sản nhà cửa, vật liệu kiến trúc đã không tuân thủ việc ưu tiên áp dụng đơn giá xây dựng cơ bản do cơ quan thẩm quyền ban hành tại thời điểm gần nhất.
Thực tế này cho thấy nếu thực hiện cổ phần hóa không tốt, không đúng lộ trình sẽ gây nguy cơ thất thoát vốn nhà nước.